Trọng đến môi trường, việc thay đổi cách nhìn về nguồn thải này là vô cùng cần thiết. Cùng chung xu hướng với khu vực và thế giới, Việt Nam đã tiếp cận bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia theo hướng phát triển đa dạng các loại hình năng lượng tái tạo như điện gió, điện mặt trời. Tuy nhiên, trong giai đoạn hiện nay, nhiệt điện than vẫn là nguồn cung năng lượng chủ yếu của đất nước.
Bởi nguồn phát điện ổn định, chi phí thấp, dù trở ngại chính là nỗi lo về yếu tố phát thải carbon.
Hiện tại, các nhà máy nhiệt điện than ở Việt Nam áp dụng hai công nghệ.
Công nghệ đốt than phun nhằm tận dụng nguồn than trong nước và than nhập khẩu.
Công nghệ đốt than tầng sôi tuần hoàn nhằm tận dụng các nguồn than xấu trong nước.
Như than anthracite phẩm cấp thấp, than nâu.
Trong khi đó.
Công nghệ xử lý cho xỉ lại phụ thuộc vào công nghệ đốt than.
Mà công nghệ đốt than lại phụ thuộc vào loại than.
Chính vì vậy, việc xử lý tro xỉ cũng có nhiều phương pháp khác nhau.
Trong quá trình đốt của nhà máy nhiệt điện cũng như là một cái số cái lò công nghiệp khác, người ta dùng cái nhiên liệu hóa thạch mà trong đó chủ yếu là than.
Khi đốt than thì nó sẽ quá trình phân hủy nhiệt thì những cái chất mà gọi là độ tro trong than ấy nó không cháy được.
Thì nó đọng lại tạo thành tro và xỉ.
Thì đấy là tro xỉ trong cái nhà máy nhiệt điện.
Thường thì các loại than của chúng ta, than Việt Nam.
Thì có khoảng 30 tới 35% là cái loại mà có khả năng động lại thành tro xỉ.
Chứ cũng là đốt.
Trong nhà máy nhiệt điện mà ta đốt cái loại than nhập khẩu mới.
Để đốt trong cái loại lò mới.
Thì nó do là cái thành phần của than không phải là than anthracite.
Nó có cái hàm lượng tro trong rất ít.
Cho nên cái lượng tro xỉ trong các nhà máy nhiệt điện.
Than mà đốt loại than mới của nước ngoài tới nhập ấy.
Thì thường chỉ khoảng 8 đến 10% thôi.
Với công suất 1.080 MW.
Nhà máy nhiệt điện Mông Dương 1.
Thuộc Tổng công ty Phát điện 3 của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
tại thời điểm năm hai nghìn mười bảy
Đứng trước nguy cơ đóng cửa sau 2 năm đi vào hoạt động vì không còn chỗ chứa cho xỉ.
Kéo theo đó là cả nhà máy nhiệt điện Mông Dương 2 là dự án BOT.
Cũng sẽ phải chịu chung số phận vì có tới 11 hạng mục dùng chung với nhà máy Mông Dương 1.
Phải tới năm 2019, nhà máy nhiệt điện Mông Dương 1 mới dần gỡ được nút thắt cho nguồn tro xỉ.
Khối lượng tồn đọng vẫn còn khá lớn.
Câu hỏi được đặt ra.
Cho xỉ than sau khi được các cơ quan của Trung ương đánh giá và chứng nhận hợp quy, hợp chuẩn.
Để làm vật liệu san lấp, làm nền đường ô tô, phụ gia khoáng cho bê tông.
Nhưng tại sao nhiều đơn vị vẫn chưa thể tái sử dụng được nguồn nguyên liệu này?
Cho đến nay là tiêu thụ cái tro xỉ phát sinh hàng ngày là tiêu thụ hết.
Nhưng mà bên cạnh đó nó có hai vấn đề lớn.
Thứ nhất là cái tro bay mình, tro bay là vì trong đối với công nghệ CFB thì trong quá trình đốt là có.
Một kèm đá vôi để khử sắt, khử SOx.
Cho nên dẫn đến là có trong cái tro bay nó sẽ có đính kèm đá vôi và cái màu của tro bay nó có màu đỏ.
Thì dẫn đến cái khi mà sử dụng cho đến giống làm phụ gia xi măng.
Thì dẫn đến xi măng là màu đỏ nhưng về nhu cầu là rất ít.
Thì dẫn đến cái nhu cầu mà tiêu thụ tro bay nó sẽ khó khăn.
Cái thứ hai là đối với khu vực Cẩm Phả và Quảng Ninh, tỉnh Quảng Ninh.
Thì bên cạnh cái nguồn, tức là ở các mỏ than.
Thì có cái lượng xịt than rất lớn.
Và chất lượng tốt hơn tro bay.
Cho nên dẫn đến cái nhu cầu mà có thể họ tiêu thụ cái lượng xịt than đó là sẽ nhiều hơn, sẽ cạnh tranh.
Nhà máy nhiệt điện Hải Phòng là một trong số ít các nhà máy nhiệt điện than đã tìm được giải pháp xử lý cho xỉ hiệu quả.
Biến nguy cơ thành lợi thế của doanh nghiệp.
Cũng đã từng đứng trước nguy cơ phải dừng hoạt động do không có chỗ chứa cho xỉ.
Thậm chí còn xảy ra sự cố rò rỉ cho xỉ.
Nhưng chỉ sau một thời gian ngắn tìm tòi các giải pháp cải tiến công nghệ.
Cũng như nắm bắt nhu cầu tiêu thụ cho xỉ.
Của các đối tác để áp dụng linh hoạt.
Nên trong 2 năm gần đây đã xử lý được toàn bộ lượng cho xỉ thạch cao phát sinh hàng ngày.
Và đang tiến hành xử lý lượng cho xỉ còn tồn đọng của những năm trước đó.
Đây là cách làm được nhiều nhà máy nhiệt điện than tham khảo, áp dụng.
Bảo đảm vận hành theo hướng hiệu quả và bền vững.
Vấn đề tro bay và thải chế lò ra đấy thì vẫn là có một số nói là đấy là chất thải nguy hại.
Vì thế mà cái việc phải xử lý.
Không bán được cho ai.
Vì thế mà cái lượng đấy là cho dự trữ ở Hồ Thầy Sĩ thôi.
Là có những lúc công ty đã đến 3 triệu tấn tro xỉ ngoài hồ.
Nhưng mà sau khi mà xem tro xỉ là một cái vật gọi là vật chất thải thông thường.
Thì cùng một số đơn vị liên hệ đến và đồng khai thác.
Thì đến nay lượng tro xỉ thải ra đến nay thì tro thải ra thì gần như đã bán tại nhà máy.
Bằng các silo tạc kín, bằng các xe chuyên dụng kín.
Vì thế mà lượng xỉ ra thải chỉ có lượng xỉ ra hồ Thủy Xỉ thôi.
Còn tro thì không thải ra hồ Tứ Chi nữa.
Vì thế mà các cái ống này làm việc cũng là ở công suất nhỏ hơn.
Vì thế mà gần như không xảy ra hiện tượng rò rỉ như hồi trước kia nữa.
Thứ hai là quanh đập thì công ty đã trồng phi lao kín khu cả hồ Thủy Chỉ.
Vì thế mà gần như cũng là ngăn chặn được cái lượng tro xỉ mà phát tán ra môi trường là không có nữa.
Không riêng ở Việt Nam.
Trên thế giới, nhiệt điện than vẫn chiếm từ 40 đến 50% tổng công suất nguồn điện quốc gia.
Đối với Việt Nam, nhiệt điện than đang chiếm khoảng 30%.
Theo quy hoạch điện của Việt Nam, đến năm 2030, nhiệt điện than vẫn chiếm 27% tổng công suất nguồn điện quốc gia.
Và tới năm 2045 sẽ giảm còn 18% trong tổng công suất nguồn điện quốc gia.
Do vậy, xử lý chất thải của các nhà máy nhiệt điện than ngày càng trở nên bức thiết.
Theo số liệu của Bộ Công Thương, lượng cho xỉ phát sinh từ các nhà máy nhiệt điện than khoảng 12,2 triệu tấn một năm.
Tập trung chủ yếu tại khu vực miền Bắc.
Chiếm 60% tổng lượng thải.
Miền Trung chiếm 21% và miền Nam chiếm 19% tổng lượng thải.
Chính vì vậy, việc xử lý, tái sử dụng tro xỉ thạch cao của các nhà máy nhiệt điện là nhiệm vụ cấp bách trong bối cảnh hiện nay. Cũng đã giao cho các bộ ngành phải triển khai thực hiện các cái giải.
Để thúc đẩy việc cho xỉ thì liên quan đến vấn đề và muốn tạo ra được cái cho xỉ đó thành là một cái sản phẩm hoặc là một cái nguyên liệu đầu vào của lĩnh vực khác thì cái phải đảm bảo được cái tiêu chuẩn. Và Bộ Xây dựng cũng đã ban hành, theo đến bây giờ thống kê thì tôi cũng được nắm được là khoảng 22 bộ tiêu chuẩn liên quan đến các cái lĩnh vực về cho xỉ.
Để khi mà tất cả các nhà máy nhiệt điện hoặc nhà máy phân bón đi đánh giá được.
Cho xỉ mình hợp chuẩn được, các đảm bảo tiêu chuẩn, các tiêu chuẩn đó.
Thì sẽ công bố và sẽ trở thành những nguyên liệu đầu vào cho những ngành sản xuất khác.
Ví dụ như là xi măng này, ví dụ như làm gạch không nung này.
Ví dụ như là san lấp mặt đường này, san lấp các công trình này, công trình san lấp này.
Hoặc là có thể là triển khai thực hiện các cái vấn đề như là hoàn nguyên.
Thực hiện hoàn nguyên các cái mỏ đã khai thác chẳng hạn.
Vậy nhưng trên thực tế, việc tiêu thụ sử dụng cho xỉ vẫn còn chậm so với yêu cầu.
Trong khi nhu cầu vật liệu của ngành xây dựng và giao thông đến năm 2030 là cực kỳ lớn.
Vì thực ra cái này tiêu chuẩn hiện nay là chưa đầy đủ đâu.
Bảo có cái lịch.
Chưa có đâu.
Đặc biệt riêng đối với tiêu chuẩn.
Cái mà nói là cho xỉ để làm công tác san lấp xây dựng ấy.
Thế thì thực ra cái này đã giao cho Bộ Xây dựng làm từ lâu lắm rồi.
Tôi nghĩ phải đến 20 năm nay chứ không phải bây giờ đâu.
Từ khi có luật điện lực thì đã bắt đầu đã bàn vấn đề này.
Năm 2004 ta yêu cầu là phải đứng về lâu dài.
Còn trước mắt.
Thì người ta đi, người ta lấy, người ta làm gạch ba banh người ta dùng.
Thì có tính chất là cái cục bộ.
Còn khi mà đã trở thành quốc gia thì phải có tiêu chuẩn.
Đặc biệt là tiêu chuẩn của các loại cho xỉ để làm đường đó.
Thì hiện nay là chưa thống nhất được đâu.
Than là tài nguyên quốc gia.
Nhưng tro xỉ, một sản phẩm thu được từ quá trình đốt cháy than trong lò đốt.
Bao gồm cho vay.
Xỉ đáy lò và một số sản phẩm phụ khác như thạch cao.
Vẫn luôn được xem là chất thải và phải được xử lý như một nguy cơ môi trường.
Sự lo lắng này không phải không có căn cứ.
Khi mà trước đây, những nhà máy lâu đời sử dụng công nghệ cũ.
Đã từng để cho xỉ rò rỉ ra ngoài môi trường, gây ra những nguy cơ về sức khỏe.
Và cho đến nay, dù công nghệ đã thay đổi khiến cho mức phát thải đều nằm trong ngưỡng cho phép.
Tiêu chuẩn về môi trường cũng được quy định chặt chẽ hơn.
Tuy nhiên, những mối lo đã cắm rễ.
Từ lâu vẫn luôn hiện hữu.
Đây chính là rào cản khiến cho việc xây dựng kinh tế tuần hoàn gặp nhiều khó khăn.
Trong khi đó, tài nguyên thiên nhiên đang dần cạn kiệt và ô nhiễm môi trường cũng đang ở mức báo động.
Ở các nước trên thế giới, cho xỉ là nguyên liệu đầu vào rất tốt cho sản xuất các loại vật liệu xây dựng.
Làm phụ gia trong sản xuất xi măng, bê tông và xây dựng đường xá.
Tại Nhật Bản, gần 100% lượng tro xỉ thải ra từ nhiệt điện than được tái sử dụng.
Con số này là 97% ở châu Âu, Hàn Quốc và Đài Loan.
Ấn Độ là nước có công nghệ nhiệt điện và nguyên liệu than tương tự Việt Nam.
Cách đây 3 năm cũng đã tái sử dụng 70% lượng tro xỉ.

làm phụ gia trong sản xuất xi măng bê tông và xây dựng đường xá
cách đây ba năm cũng đã tái sử dụng bảy mươi lượng cho sỉ

Thưa quý vị khán giả, kinh nghiệm nhiều nước cho thấy.
Để khuyến khích việc sử dụng các vật liệu xây dựng từ cho xỉ.
Ngoài việc thay đổi cách nhìn nhận, đánh giá của doanh nghiệp và người dân.
Thì nhà nước cũng cần có thêm những chính sách ưu đãi.
Hoặc quy định bắt buộc tỷ lệ sử dụng phù hợp.
Chừng nào chúng ta chưa có giải pháp triệt để, hiệu quả.
Biến cho bay xỉ than từ các nhà máy nhiệt điện than trở thành vật liệu kinh tế hữu hiệu.
Thì vấn đề tâm điểm dư luận về môi trường nhiệt điện than sẽ vẫn còn luôn hiện hữu.